Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết, nữ bệnh nhân nghi mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus nCoV đang được cách ly, theo dõi và điều trị triệu chứng tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An, âm tính với virus nCoV và chỉ mắc cúm B thông thường.
Trong chiều qua 31 tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã họp khẩn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus nCoV gây ra, đồng thời lên phương án sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh này.